Trong quá trình triển khai, các dự án này bước đầu đã đạt được những kết quả nhất định.
Song do nhiều nguyên nhân, hoạt động khoa học và công nghệ trên địa bàn tỉnh.
Vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu thực tiễn sản xuất.
Vẫn còn không ít đề tài, dự án không phù hợp với điều kiện thực tế.
Hoặc khi triển khai mô hình thì tốt, nhưng nhân ra diện rộng thì không phù hợp.
Trong khuôn khổ chương trình hôm nay, xin mời quý vị cùng tìm hiểu nguyên nhân.
Khiến việc triển khai các mô hình, dự án khoa học và công nghệ ra diện rộng của Bắc Kạn.
Chưa đạt được hiệu quả như mong muốn.
Năm 2008, trạm nghiên cứu đồn đèn thuộc Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Bắc Cạn.
Được xây dựng tại xã Khang Ninh, huyện Ba Bể.
Với chức năng bảo tồn, lưu giữ, nhân giống, phát triển nguồn gen quý một số giống cây trồng.
Như cây ăn quả ôn đới, mận, đào chín sớm.
Và vật nuôi như lợn địa phương, gà mông nhằm cung ứng ra thị trường phục vụ sản xuất.
Được đầu tư từ nguồn ngân sách nhà nước trong ba giai đoạn với tổng số vốn lên đến hơn 20 tỷ đồng.
Nhưng thời gian qua, hoạt động của trạm nghiên cứu theo đánh giá của tỉnh Bắc Kạn là chưa hiệu quả.
Anh Triều là công nhân ở trạm nghiên cứu này gần 2 năm nay.
Anh cho biết không thể thống kê được có bao nhiêu dự án cây trồng đã được nghiên cứu ở đây.
Mảnh đất anh đang trồng khoai môn này trước kia là diện tích đất trồng thử nghiệm giống hoa ly.
Thế nhưng, do điều kiện thổ nhưỡng cũng như khí hậu ở đồn đèn không phù hợp để trồng.
Nên trạm nghiên cứu lại chuyển đổi sang giống cây khác.
Theo anh Triều, ngoài giống hoa ly, nhiều giống cây trồng khác được nghiên cứu tại đồn đèn.
Nhưng khi chuyển giao cho người nông dân, hầu như không mang lại hiệu quả. Trạm nghiên cứu đồn đèn để phát triển cho nông thôn, để người dân những gì mà người dân chưa hiểu biết ấy, nó trồng về bên sở khoa học trồng về xong là cho người dân để đưa vào để sản xuất, nhưng mà nông dân chưa có cái kỹ thuật lắm.
Được chia làm hai khu là khu khảo nghiệm trồng cây và khu khảo nghiệm chăn nuôi.
Trạm nghiên cứu Đồn Đèn có cơ sở vật chất tương đối đồng bộ.
Bao gồm hệ thống nhà lưới, chuồng trại chăn nuôi, khu vườn khảo nghiệm.
Cùng với thực hiện các dự án về cây ăn quả, cây rau màu.
Trạm nghiên cứu Đồn Đèn còn được giao một số nhiệm vụ.
Như bảo tồn và phát triển các giống vật nuôi bản địa.
Như lợn địa phương, giống gà của đồng bào Mông.
Do vị trí địa lý xa trung tâm, giao thông không thuận lợi.
Thiếu nhân lực và kinh phí thực hiện công tác nghiên cứu khoa học.
Nên hiệu quả kinh tế từ nuôi lợn và gà rất thấp.
Do đó, đến thời điểm này, toàn bộ đàn lợn và đàn gà ở đây đã phải thanh lý.
Những năm đầu tiên khi mà cái trang trại lợn này được xây dựng nên.
Thì nó đã cung cấp giống cho một số những cái trang trại rất là lớn cho tỉnh Bắc Kạn.
Tuy nhiên thì hơn một năm nay thì ngay cả những cái trang trại lợn này.
Cũng đã được bỏ không, rất là lãng phí.
Bởi những cái giống lợn được đưa ra thị trường thì nó không phù hợp với thực tế.
Cũng như điều kiện nuôi ở trong tỉnh Bắc Kạn.
Với cái số tiền bỏ ra hàng năm được đầu tư rất là lớn như thế này.
Thì quả thực là rất lãng phí.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến thất bại của trạm nghiên cứu Đồn Đèn.
Trong đó khó khăn lớn nhất liên quan đến nghiên cứu, bảo tồn.
Là cách làm vẫn còn nhỏ lẻ.
Số lượng vật nuôi đặc sản như lợn đen, gà mông địa phương còn ít.
Chưa trở thành hàng hóa đại trà.
Nguyên nhân do điều kiện địa hình khu vực này khó khăn.
Khí hậu thời tiết về mùa đông khắc nghiệt, độ ẩm cao.
Dẫn đến đàn vật nuôi dễ mắc bệnh.
Từ những nguyên nhân đó đã khiến cho việc nghiên cứu, ứng dụng.
Chuyển giao các tiến bộ kỹ thuật vào thực tiễn sản xuất.
Chưa thực sự rõ nét.
Hậu quả để lại đến nay hầu hết các hạ tầng cơ sở vật chất của trạm nghiên cứu này.
Hầu như đã bị đắp chiếu, gây lãng phí lớn cho nguồn ngân sách đầu tư.
Không chỉ có những cái mô hình hoặc là những cái dự án khảo nghiệm.
Về chợ con giống cây giống của Sở Khoa học Công nghệ gặp nhiều khó khăn.
Trong quá trình triển khai.
Mà ngay cả một số những cái dự án đề tài.
Đã được ứng dụng cho bà con nông dân ra thực tế.
Thì cũng gặp rất nhiều những cái khó khăn.
Ví dụ về quy trình trồng cây cam quýt theo tiêu chuẩn VietGAP.
Dưới đây sẽ là minh chứng cho vấn đề này.
Xã Quang Thuận, huyện Bạch Thông.
Là vùng trọng điểm trồng cam quýt của tỉnh Bắc Kạn.
Với gần 500 hectare cam quýt.
Đây là cây trồng chủ lực giúp phát triển kinh tế.
Cho người nông dân ở địa phương này.
Năm 2015, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Bắc Kạn.
Cùng với Viện Nghiên cứu Rau quả Trung ương.
Xây dựng mô hình sản xuất quýt bền vững.
Theo hướng VietGAP tại xã Quang Thuận.
Các hộ dân tham gia xây dựng mô hình.
Đã được cán bộ chỉ đạo kỹ thuật hướng dẫn.
Chăm sóc, làm cỏ, bón phân, phòng trừ sâu bệnh, thu hoạch.
Và đặc biệt là hướng dẫn các hộ quét vôi gốc.
Cắt tỉa cho cây quýt sau thu hoạch. So với mình sản xuất bình thường ấy, mình làm bình thường ấy thì là nó tốt hơn rất nhiều, cây nó đẹp hẳn nhưng mà quả nó cũng tốt hơn. Có thể là mình sau này mình ra sản phẩm mình bán ra thị trường.
Hiệu quả là có thật.
Tuy nhiên, sau vài năm triển khai.
Đến nay chỉ có vài vườn quýt ở Quang Thuận.
Thực hiện theo mô hình VietGAP.
Còn đa phần các hộ dân vẫn trồng.
Theo quy trình cũ.
Theo các chủ vườn, nguyên nhân dẫn đến sản xuất.
Theo quy trình VietGAP chưa được nhân rộng.
Bởi quy trình trồng, chăm bón mất nhiều công sức.
Trong khi mỗi kg quýt bán ra thị trường.
Cũng chỉ khoảng 10 đến 15 nghìn một kg.
Giá bán này không cao hơn.
So với những loại quýt được trồng.
Theo quy trình cũ trước đây.
Mặt khác, đầu ra cho những sản phẩm cam quýt.
Chỉ được tiêu thụ nhỏ lẻ trong tỉnh.
Chưa vươn ra được thị trường bên ngoài.
Từ những khó khăn về giá bán, thị trường.
Cũng như khó khăn về đầu ra cho sản phẩm.
Đã khiến người nông dân chưa thực sự mặn mà với dự án này.
Từ những ví dụ trên có thể thấy.
Mặc dù các đề tài dự án về khoa học và công nghệ.
Ứng dụng cho sản xuất.
Vẫn được tỉnh Bắc Kạn quan tâm đầu tư.
Và đạt được những kết quả nhất định.
Song do nhiều nguyên nhân.
Những dự án khoa học và công nghệ nói chung.
Thời gian qua chưa có chuyển biến.
Chưa đáp ứng được nhu cầu thực tiễn sản xuất.
Mọi thứ mới chỉ đang dừng lại.
Ở mức độ mô hình, thử nghiệm.
Bởi không phù hợp với điều kiện thực tế.
Ngoài ra, người nông dân nói chung.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn chưa mặn mà.
Với các ứng dụng mới.
Cũng là một rào cản rất lớn.
Khiến việc nhân rộng và phát triển đại trà.
Các nghiên cứu khoa học và công nghệ trở nên khó khăn.
Cái đặc thù của khoa học công nghệ.
Thì nó có một số các cái đặc tính thế này.
Thứ nhất là tính mới.
Tính tiên phong.
Nhưng mà cái tính rủi ro cũng rất lớn.
Cho nên là trong nghiên cứu khoa học.
Thì cũng phải có những cái.
Có nhiều các cái thành công.
Tuy nhiên cũng không thể tránh khỏi những.
Có những cái đề tài dự án nó.
Không đạt được theo ý muốn.
Thì đây cũng là một trong cái tồn tại.
Mà trong công tác nghiên cứu không phải là chỉ ở Bắc Kạn.
Mà tình trạng đây là cũng tình trạng chung.
Có những cái đề tài dự án.
Khi mà nghiên cứu.
Thì được đánh giá rất tốt.
Thế nhưng khi mở rộng ra.
Thì khó khăn.
Thì nó lại cả phụ thuộc vào cơ chế chính sách.
Rồi thì điều kiện tự nhiên.
Rồi thì những cái vấn đề thị trường nữa.
Thì đây cũng là cái.
Mà chúng tôi cũng thấy là.
Cũng còn có những cái tồn tại như vậy.
từ năm hai nghìn mười sáu
Đến quý 2 năm 2018.
Tỉnh Bắc Kạn đã triển khai hơn 40 dự án.
Khoa học và Công nghệ.
Trong đó có các dự án trọng điểm.
Như phát triển sản xuất giống lúa nếp khẩu nua lách ngân sơn.
Sản xuất giống cây hồng.
Phục vụ cho chương trình phát triển vùng hồng của tỉnh.
Xây dựng mô hình trồng cam xã Đoài.
Phát triển cam quýt cho đồng bào người Dao.
Tại xã Thượng Ân, huyện Ngân Sơn.
Tuy nhiên trên thực tế.
Hiện nay, việc đưa khoa học công nghệ vào sản xuất.
Đặc biệt trong nông nghiệp.
Chủ yếu vẫn là chuyển giao ứng dụng.
Mà chưa có cơ chế chính sách duy trì nhân rộng.
Các kết quả nghiên cứu.
Đây là khoảng trống lớn cần được lấp đầy.
Sau khi kết thúc các đề tài, dự án nghiên cứu khoa học.
Thuộc lĩnh vực nông lâm nghiệp của tỉnh.
Trong thời gian tới.
Thì đưa vào sử dụng, ứng dụng.
Hoặc là đưa vào sản xuất.
Một cái nội cây.
Thì giống nào đó.
Trên phạm vi tỉnh.
Cũng như xã cũng như huyện.
Thì cũng cần nghiên cứu thị trường.
Trước khi đưa cây con giống.
Để vào triển khai đồng bộ.
Trên toàn phạm vi toàn tỉnh.
Cũng như toàn xã, toàn huyện.
Để làm sao thị trường cần.
Thì chúng ta có sản phẩm.
Tránh những cái.
Với cái thị trường là.
Cung nó vượt cầu.
Cũng như là cái thị trường cần.
Thì chúng ta không có.
Mà cái thị trường có.
Thì chúng ta lại quá nhiều.
Để mà.
chúng ta không có

Chúng ta không có cái lối thoát.
Những cái phần nào là nghiên cứu.
Thì nhà nước phải đầu tư.
Thế rồi thì cái phần nào.
Giao cho tự chủ.
Thì các đơn vị cũng phải năng động.
Chủ động hơn, sáng tạo hơn.
Để xây dựng các hình thức.
Làm sao mà vừa nghiên cứu.
Nhưng phải chuyển giao.
Và phải xây dựng được cái.
Thu nhập được tăng thêm.
Rồi thì tự chủ trong cái vấn đề sản xuất.
Rồi hợp tác liên doanh liên kết.
Đối với các cái viện trường.
Hoặc là các cái.
Cơ sở sản xuất.
Để làm sao mà cái nâng cao cái hiệu quả.
Của một cái khi một cơ sở nghiên cứu.
Thì vấn đề này chúng tôi nghĩ là.
Trong thời gian tới thì Ủy ban tỉnh sẽ chỉ đạo.
Và chúng tôi sẽ tham mưu để làm sao mà nó có cái hiệu quả hơn.
Là một tỉnh miền núi.
Còn nhiều khó khăn.
Việc đầu tư cho khoa học và công nghệ còn nhiều hạn chế.
Tuy nhiên, tỉnh Bắc Kạn đã tập trung.
Nguồn lực về kinh phí, cơ sở vật chất.
Và lực lượng cán bộ khoa học kỹ thuật.
Khai thác có hiệu quả tiềm năng, lợi thế.
Của địa phương trong lĩnh vực sản xuất nông lâm nghiệp.
Các đề tài dự án đã mang lại hiệu quả bước đầu.
Nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống.
Cho người dân và góp phần thực hiện.
Mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Để khoa học và công nghệ phát huy vai trò.
Trở thành đòn bẩy trong sản xuất.
Thì rất cần sự quyết liệt đổi mới.
Trong triển khai các hoạt động nghiên cứu.
Chuyển giao kết quả khoa học và công nghệ vào sản xuất.
Trong đó, chú trọng nâng cao.
Chất lượng đội ngũ cán bộ, nhà nghiên cứu.
Không chỉ nghiên cứu mà còn đánh giá được thị trường.
Để đưa ra những sản phẩm cây trồng.
Con giống có hiệu quả.
Phù hợp với người nông dân.
Tránh tình trạng khó khăn về đầu ra cho sản phẩm.
Mặt khác cũng cần nâng cao nhận thức.
Của người nông dân về ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Và công nghệ vào sản xuất.
Thay đổi tập quán làm nông nghiệp nhỏ lẻ.
Manh mún sang hướng nâng cao năng suất.
Từ đó góp phần khai thác hiệu quả.
Lợi thế kinh tế địa phương cũng như nâng cao giá trị gia.
Tăng trong sản xuất, hướng tới phát triển bền vững ngành nông lâm nghiệp của Bắc Kạn hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Thông thường quá trình quan trắc chất lượng nước.
Thường mất nhiều thời gian mới có kết quả.
Khiến việc đánh giá diễn biến.
Nguy cơ ô nhiễm của các thành phần môi trường.
Đôi khi chưa kịp thời.
Gây hạn chế cho công tác cảnh báo cho cộng đồng.
Và phục vụ công tác quản lý nhà nước.
Về xử lý những nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Để khắc phục hạn chế này.
Trung tâm Nghiên cứu Công nghệ Môi trường.
Và phát triển bền vững.
Trường Đại học Khoa học Tự nhiên.
Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đã nghiên cứu ra một thiết bị.
Có khả năng đánh giá chất lượng nước.
Ngay tại hiện trường.
Thiết bị này có ưu điểm gì?
Cách thức sử dụng ra sao?
Ngay bây giờ, xin mời quý vị cùng tìm hiểu. Ý tưởng mà cái việc mà chuyển từ thiết bị.